Trưa ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Công an thị xã Bến Cát.
Và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương thu thập thông tin để điều tra làm rõ vụ án mạng.
Khiến cho hai người chết và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Hoang, sinh năm 1983, quê tỉnh Nghệ An.
Có quan hệ làm ăn kinh doanh với anh Nguyễn Đức Tâm, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 5, Hoan đến nhà anh Tâm tại khu nhà E Homes 2.
phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương chơi.
Sau khoảng 10 phút thì phát sinh mâu thuẫn.
Do không kiềm chế được cơn nóng giận, Hoang đã dùng dao đâm khiến anh Tâm tử vong tại phòng ngủ.
Tiếp đó đâm vợ anh Tâm là chị Nguyễn Thị Xoan, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, gây thương tích.
Sau khi gây án, Hoang rời khỏi hiện trường bỏ về nhà tại địa chỉ số nhà 07B.
Đường TC4 khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Phóng hỏa tự thiêu dẫn đến tử vong.
Chị Xoan bị thương tích được mọi người đưa đi cấp cứu, điều trị tích cực tại bệnh viện.
Hiện vụ việc đang được khẩn trương điều tra làm rõ.